Ngày 28 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức hội nghị đánh giá công tác phòng cháy chữa cháy năm 2000.
Và triển khai các giải pháp tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn trong thời gian tới.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã quán triệt chỉ thị 24 ngày 26 tháng 9 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về yêu cầu tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh.
Các nội dung kế hoạch về phòng cháy chữa cháy nhằm giúp những người đứng đầu cơ quan, đơn vị.
Tổ chức thực hiện nghiêm luật phòng cháy chữa cháy, tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật.
Kiến thức về phòng cháy chữa cháy, nâng cao nhận thức và trách nhiệm của cán bộ, đảng viên, người lao động.
Và các tầng lớp nhân dân, đáp ứng yêu cầu, mục tiêu trong quá trình xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi